Kết luận cuộc họp thường trực chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Chúng ta không còn tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng. Tuy nhiên không được mất cảnh giác.
Khi dịch bệnh còn lây nhiễm ở nhiều nước và chưa có vaccine thuốc đặc trị.
Thủ tướng nhấn mạnh chúng ta tiếp tục thành công bước đầu quan trọng trong thực hiện mục tiêu kép.
Vừa chống dịch COVID-19, vừa đẩy mạnh sản xuất kinh doanh để không đứt gãy nền kinh tế.
Chúng ta đã đẩy mạnh gói hỗ trợ an sinh xã hội với tinh thần kịp thời.
Chống thất thoát, tham nhũng, lạm dụng.
Còn nhiều tấm gương tốt, những tấm lòng của người dân trong vấn đề này tự khắc phục khó khăn.
Thủ tướng cũng đề cập đến chủ trương nhân văn trong việc đưa người Việt Nam là người già.
Trẻ em, người bị kẹt ở một số nước về Việt Nam với số lượng khá lớn.
Trong những trường hợp về nước có người nhiễm COVID-19, nhưng chúng ta đã chủ động cách ly an toàn.
Có biện pháp quản lý chặt chẽ, không để lây nhiễm ra cộng đồng.
Thủ tướng giao Bộ Ngoại giao công bố các tiêu chí về trường hợp đưa về nước để tiếp tục xem xét.
Bố trí theo lộ trình.
Còn nói chung người Việt Nam ở nước ngoài nên yên tâm ở nước sở tại.
Vì nếu về rồn rập sẽ không bảo đảm an toàn, gây khó khăn trong nước.
Thủ tướng đánh giá cao Bộ Giáo dục và Đào tạo, các địa phương trong việc đưa học sinh trở lại trường.
Với gần 100% sĩ số và hiện chưa có sự cố nào.